Liên quan đến vụ thuyền chở khách chìm trên sông Đồng Nai khiến một phụ nữ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Vào khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 2, thuyền chở khách ký hiệu DN 1228 do thuyền trưởng Nguyễn Trường Trinh,
Tuổi, chú phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa điều khiển, chở theo 12 người từ hướng chùa Phước Long.
Thuộc địa bàn Cù Lao Ba Giang, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đến bến đò xưa.
Phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa để trả khách.
Khi đến km 31 600 trên sông Đồng Nai, Trinh đã điều khiển thuyền băng ngang từ phải sang trái.
Rồi va chạm với một xà lan chở container đi từ hạ nguồn lên cảng Đồng Nai giao hàng.
Cú va chạm mạnh khiến thuyền DN 1228 lật nghiêng về bên trái và chìm xuống sông.
Toàn bộ người trên thuyền rơi xuống sông, trong đó có chị Nguyễn Thị Hương, 32 tuổi, không may tử vong do đuối nước.